Câu chuyện mất bằng lái xe phải thi lại đang khiến dư luận băn khoăn về quy trình quản lý giấy phép lái xe từ trước đến nay.
Những lỗ hổng trong công tác quản lý, đặc biệt là với trường hợp người vi phạm giao thông nói là mất và thất lạc nên phải thi lại cấp mới đã khiến cho nhiều biên bản xử phạt của công an giao thông trở thành nợ khó đòi.
Trung bình mỗi ngày, đội cảnh sát giao thông số 1 thuộc quận Hoàn Kiếm xử lý 100 vụ vi phạm an toàn giao thông, từ những lỗi cơ bản như vượt đèn đỏ hay đỗ xe sai vị trí như thế này.
Trong quá trình kiểm soát, khi phát hiện các đối tượng vi phạm thì anh em cán bộ chiến sĩ tổ chức xử lý. Đầu tiên là dừng xe kiểm tra, khi người ta xuất trình đầy đủ giấy tờ thì anh em tiến hành lập biên bản theo đúng quy định và tạm giữ giấy phép lái xe.
Đã có rất nhiều bằng lái xe, biên bản xử phạt được thực hiện. Chỉ tính riêng trong năm 2018, đội cảnh sát giao thông số 1 đang lưu giữ 1.228 hồ sơ tồn đọng.
Có những trường hợp bị thu giữ giấy phép lái xe từ năm 2016 cho đến hiện tại, người vi phạm vẫn chả thiết lấy lại bằng. Không ai biết được trong vòng 3 năm qua, những người này có đi thi lấy bằng mới hay không.
Cho đến thời điểm hiện tại chúng tôi vẫn là ở nguồn nội bộ thôi và kết nối với máy chủ thôi.
Còn để tra cứu về cái dữ liệu giấy phép lái xe toàn quốc thì cái đó thì lại bên Bộ Giao thông Vận tải quản lý, nên chúng tôi không quản lý được.
Hệ thống cơ sở dữ liệu chưa liên kết trong nội bộ ngành công an và chưa kết nối liên ngành công an giao thông vận tải.
Chính là hạn chế rất lớn khiến quy trình quản lý giấy phép lái xe giữa hai bộ chưa có sự thống nhất đồng bộ.
Không thể kiểm soát hết được hành vi vi phạm của người tham gia giao thông, đặc biệt là những trường hợp gian dối, lợi dụng khe hở pháp luật.
Đối với những trường hợp mà có đủ cơ sở mà phát hiện họ gian dối trong việc khai báo mất thì nên có chế tài xử lý.
Chế tài mạnh có thể đủ sức răn đe để tránh cái việc mà họ trốn tránh cái việc xử lý của cơ quan chức năng.
Như ví dụ trốn tránh việc xử phạt, quyết định xử phạt vi phạm hành chính của chúng tôi, đi khai báo là mất để xin cấp lại.
Trong vòng 7 ngày, cơ quan công an ra quyết định xử phạt người vi phạm.
Sẽ gửi thông tin sang Bộ.

Nếu như không có sự kết nối liên ngành chặt chẽ, pháp luật không nghiêm minh.
Thì hàng vạn trường hợp vi phạm giao thông vẫn sẽ nhờn luật.
Việc thu giữ bằng, lập biên bản của công an giao thông sẽ chỉ có ý nghĩa trên giấy.
Được biết, tính đến hết quý 1 năm 2019, cả nước có hơn 4.000 vụ tai nạn giao thông, trong đó gần 2.000 người tử vong.